Do ảnh hưởng của siêu bão Hagibis, hành khách có kế hoạch đến và đi từ Nhật Bản cần lưu ý các chuyến bay sẽ tiếp tục được điều chỉnh.
Cụ thể với 4 chuyến bay của hãng Vietjet Air giữa thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi Tokyo khởi hành vào đêm 12 tháng 10 và sáng 13 tháng 10 bị lùi giờ khởi hành 5 tiếng.
Vietnam Airlines cũng lùi giờ khởi hành khoảng 22 tiếng với 10 chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh với Osaka, Nagoya, Tokyo.
Các hãng hàng không cho biết sẽ tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết và cập nhật tới khách hàng.
Hành khách cần thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết, thông tin của hãng để chủ động lịch bay.